Không đăng ký tham gia đào tạo bồi dưỡng về chuyên môn khi cần bổ sung hồ sơ đăng ký hành nghề khai thác hải sản.
Một số ngư dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi bỏ ra vài triệu đồng mua chứng chỉ thuyền trưởng, máy trưởng từ những người môi giới.
Điều này đã khiến cho ngư dân không nắm được quy định của pháp luật về an toàn giao thông đường thủy, gia tăng vụ việc tai nạn rủi ro trên biển.
Sở hữu chứng chỉ thuyền trưởng tàu cá hạng tư, hàng ngày điều khiển con tàu đánh bắt xa bờ trị giá hàng tỷ đồng hành nghề trên biển.
Nhưng ngư dân Võ Huệ chưa qua một lớp đào tạo hay bồi dưỡng nghiệp vụ nào.
Cho đến khi làm việc với cơ quan chức năng, ông Huệ mới cho biết mình chỉ học đến lớp 3, không biết đọc, biết viết, đồng thời cũng không hiểu các tín hiệu giao thông đường thủy.
Ngày, họ sẽ nhận được một chứng chỉ có đầy đủ chữ ký, con dấu, số quyết định.
Xong để tìm ra đầu mối cung cấp và xác định được chứng chỉ thật hay giả thì không hề đơn giản.
Vì những người trực tiếp nhận tiền của ngư dân cũng chỉ là trung gian của các đầu mối khác, chỉ có ngư dân là chịu thiệt, vừa mất tiền vừa bị thu hồi chứng chỉ. Là lần này lần xa là họ đi hạt chứ không có cái dài nữa. Mất tiền mà cuối cùng là coi như bỏ không, các bạn lấy gì đâu. Thì không biết nữa. Dạ. Nhưng mình người dân đâu biết đâu, nghe họ nói đâu là làm đó thôi chứ không nghĩ cái chuyện đó đâu. Dạ. Mặc dù chưa xác định được chứng chỉ.